Xin kính chào quý vị và các bạn.
Nơi có nhiều nắng và nền nhiệt cao nhất trên cả nước vẫn là tại các tỉnh thành ở phía Nam.
Khi cả Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục chuỗi ngày ít mưa, nắng nhiều.
Với mức nhiệt cao nhất ngày mai tại Tây Nguyên là từ 27 đến 30 độ.
Còn Nam Bộ là từ 31 đến 34 độ.
Miền Đông Nam Bộ có thể xảy ra nắng nóng cục bộ khi mức nhiệt vượt ngưỡng 35 độ.
Lui xuống Trung Bộ, tại Thanh Hóa cho đến Bình Định.
Do ảnh hưởng của gió đông bắc dồn xuống nên có mưa rào và rông rải rác.
Còn các tỉnh Nam Trung Bộ từ Phú Yên đến Bình Thuận chỉ có mưa vài nơi vào lúc chiều tối.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt tại Thanh Hóa, Nghệ An.
Giao động trong khoảng là từ 18 đến 24 độ, đêm và sáng trời rét.
Phần còn lại dao động từ 21 đến 31 độ, có nơi còn cao hơn.
Trở ra Bắc Bộ, tại đây tiếp tục chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh tầng thấp.
Kết hợp với hội tụ gió nên tiếp tục có mưa rào.
Và dông rải rác cùng nền nhiệt ở ngưỡng thấp.
Ngày đêm giao động từ 15 đến 22 độ.
Khu Tây Bắc có nơi mức nhiệt còn vượt ngưỡng 22 độ.
Trời rét về đêm và sáng.
Đến với những thông tin thời tiết trên biển.
Tại quần đảo Hoàng Sa có mưa vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc mạnh dần lên cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Nhiệt độ là từ 23 đến 28 độ.
Còn tại quần đảo Trường Sa có mưa rào và dông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Gió đông bắc mạnh cấp 5.
Riêng vùng biển phía Tây.
Gió mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Nhiệt độ là từ 27 đến 31 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa, mưa nhỏ rải rác.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét.
Nhiệt độ là từ 16 đến 21 độ.